Nhân dịp kỷ niệm 15 năm thành lập Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga tại Hà Nội.
Tối 12 tháng 10, các nghệ sĩ của nhà hát múa quốc gia Moscow, Gen.
Có biểu diễn tại Nhà hát lớn Tp Hcm.
Chương trình do Trung tâm Tổ chức Biểu diễn Nghệ thuật, Cục Nghệ thuật Biểu diễn.
Phối hợp với Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga tổ chức.
Nhà hát múa quốc gia Moscow Chris được thành lập bởi biên đạo múa nổi tiếng.
Giáo sư Vladimir Zakharov vào năm 1900.
Nhà hát là một điểm nhấn văn hóa của Moscow.
Bằng ngôn ngữ múa, thông qua các bản nhạc và các tiểu phẩm đa dạng.
Các nghệ sĩ của nhà hát đã thể hiện sống động các nghề thủ công dân gian Nga.
Truyền đạt được tinh thần và vẻ đẹp của chúng.
Qua các bản nhạc và các tiểu phẩm rất đa dạng.
Đã làm sống lại sự sáng tạo của các nghệ nhân nghề thủ công, nghệ thuật dân gian.
Truyền lại cho thế hệ mai sau tri thức về sự đa dạng của các bức vẽ.
Họa tiết dân gian như Grid, Ballet, Rotovo và Balovo Bokap.
Với các buổi biểu diễn, khán giả còn được giao lưu.
Sống trong bầu không khí vui tươi và cùng thưởng thức màn trình diễn đẹp mắt đặc trưng của Nga.